Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa ban hành kế hoạch tổ chức triển khai phục vụ vận tải khách trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Tân Sửu 2021.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị khai thác bến xe trên địa bàn xây dựng phương án dự phòng, tăng cường xe trên các tuyến để kịp thời giải tỏa lượng khách tăng đột biến.
Nhằm giảm tối đa áp lực tại các bến xe vào dịp cao điểm lễ Tết, bến xe cũng phải phối hợp với các đơn vị vận tải khách liên tỉnh, triển khai sớm các hình thức bán vé đến tận tay hành khách.
Chủ động ký hợp đồng vận chuyển với các trường cao đẳng, đại học, khu công nghiệp, đồng thời bố trí nhân viên phối hợp với lực lượng thanh tra giao thông vận tải, kiểm soát điều kiện an toàn phương tiện và người lái.
Kiên quyết không cho xe không đủ điều kiện kỹ thuật chở quá tải xuất bến.